Nhưng lo ngại hơn là không chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh mà tại nhiều tỉnh thành khác trên cả nước.
Những ca biến chứng nặng sau khi làm đẹp vẫn liên tiếp xảy ra.
Vậy cụ thể thực trạng này như thế nào?
Những bất cập gì trong công tác quản lý khiến nhiều người trở thành nạn nhân của phẫu thuật thẩm mỹ đến vậy?
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Ngày 27 tháng 9, một người phụ nữ đến xét nghiệm tại Bệnh viện Thẩm mỹ MCAS thực hiện hút mỡ bụng.
Một tháng sau khi thực hiện phẫu thuật.
Người này đi khám tổng quát và được thông báo là thai 8 tuần.
Ngày 11 tháng 10, một người phụ nữ 59 tuổi, Việt kiều Mỹ.
Đến căng da mặt tại Bệnh viện Thẩm mỹ Cang Nam, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau phẫu thuật, người này rơi vào tình trạng lơ mơ.
Dù đã chuyển đến hai bệnh viện khác để cấp cứu và điều trị.
Nhưng bệnh nhân đã tử vong vào ngày 14 tháng 10.
Ngày 17 tháng 10, nữ khách hàng sinh năm 1986 đến khám tại bệnh viện thẩm mỹ MCAS.
Với nhu cầu phẫu thuật đặt túi nâng ngực.
Đến 20 giờ 45 phút, bệnh nhân đột ngột khó thở, mạch nhanh.
huyết áp hạ và tử vong sau khi được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Ngoài những sự việc trên, còn hàng loạt các gương mặt lỗi vì phẫu thuật thẩm mỹ.
Như trường hợp của hai cô gái này.
Chỉ vì nghe lời rủ dê của bạn nên đến một tiệm spa ở quận 12 để tiêm chất làm đầy.
Nên giờ đây, hai chiếc mũi đã bị hoại tử.

Là em đã đi qua chỗ đó tiêm tan rồi, tiêm tan 2 ngày.
Qua ngày sau thì nó bị sưng lên, cái con mắt em nó nặng.
Rồi đi tiêm em lại chỗ đó tiêm tan lại nhưng mà không ổn, cái nó bị nổi mủ lên.
Hai bên cánh mũi. Ngày 4.
Tháng 11, Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản kết luận về trường hợp.
Tai biến ở thẩm mỹ viện MCAS.
Qua văn bản này có thể thấy có rất nhiều sai phạm ở những cơ sở thẩm mỹ này.
Thế nhưng trên thực tế không chỉ có MCAS mà rất nhiều cơ sở thẩm mỹ hiện nay.
Đang hoạt động quảng cáo nhiều dịch vụ làm đẹp mà chưa được cấp phép.
Hiện tiêm filler đang là phương pháp làm đẹp được rất nhiều chị em lựa chọn.
Vì giá rẻ, hiệu quả nhanh và ít đau đớn.
Thế nhưng lại có không ít người bị biến chứng hoại tử, mù mắt sau khi tiêm filler.
Và để có câu trả lời vì sao lại như vậy, xin mời quý vị và các bạn.
Theo dõi ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên.
Không biển hiệu, không cần bất cứ dụng cụ y tế chuyên dụng nào.
Nhưng cơ sở này vẫn ngang nhiên hoạt động, thậm chí còn môi giới cả đào tạo nghề.
Thật đấy chị, anh em dạy em. Mình học xong thì mình có được cái chứng nhận gì?
Đấy không về Chị ơi, cái này này chứng nhận thì.

Để chị nhận giải của Funtel.
Và phun thêu bằng chứng chỉ của Bộ Công Thương hẳn hoi. Em.
Giới thiệu chị nhận bằng của.
Quốc luôn. Chị có muốn sang Hàn Quốc để mà nhận bằng luôn không?
Tương tự tại một cơ sở khác, quảng cáo có thể tiêm bất cứ loại filler nào với nhiều mức giá khác nhau.
Giao động từ 4 triệu đến 10 triệu đồng một cc.
Tuy nhiên, khi hỏi đến nguồn gốc của các loại filler đang sử dụng cùng chứng chỉ hành nghề.
Thì chủ cơ sở này không đưa ra được bất cứ loại giấy tờ nào.
Không hề có rẻ nhưng mà có nhiều.

Nó cao và nó là xuất xứ châu.
Âu, xuất xứ châu Âu, riêng cái tỷ giá nó đã cao.
Hơn Việt Nam rất là nhiều, nó đẩy nó.
Thành lên rất là nhiều, chứ chất lượng nó cũng xem nhau. Đấy.
Trong khi đó, theo quy định của Bộ Y tế.
Các dịch vụ thẩm mỹ có sử dụng thuốc, các chất, thiết bị để can thiệp vào cơ thể người.
Làm thay đổi màu sắc da, hình dạng, cân nặng, khiếm khuyết trên cơ thể.
Phải được thực hiện tại các bệnh viện có chuyên khoa thẩm mỹ.
Hoặc phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Theo quy định này, có thể thấy các cơ sở thẩm mỹ trên đang hoạt động trái phép.
Hoặc hành nghề vượt quá phạm vi chuyên môn được cấp phép.
Trong công tác quản lý, chúng tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Nhân lực thì còn hạn chế.
Các cơ sở thì còn quá nhiều.
Và đặc biệt là ý thức của người dân sử dụng dịch vụ.
Người dân sử dụng dịch vụ thông qua hình thức quảng cáo, thông qua sự truyền miệng.
Theo quy định hiện hành, việc sử dụng filler cũng như bất kỳ một kỹ thuật can thiệp y tế.
Hay sản phẩm hóa dược nào, người thực hiện bắt buộc phải là bác sĩ.
Hoặc có giấy tờ chứng nhận hành nghề.
Thế nhưng trên thực tế, do nhu cầu làm đẹp ngày càng tăng.
Nên dù không được cấp phép.
Không có chứng chỉ, nhưng nhiều cơ sở thẩm mỹ vẫn thực hiện kỹ thuật này.
Có thể nói là tôi hết sức là đau lòng và thậm chí là chua xót.
Là trước các cái hiện trạng như vậy, và đây không phải gọi là hiện tượng được.
Mà nó đã trở thành các cái số đông liên quan đến các cái tai biến.
Sau khi tiêm các chất làm đầy tại các cái cơ sở mà không được Bộ Y tế cho phép.
Cũng như là cho các cái người hành nghề mà không.
Có cái chứng chỉ hành nghề.
Hay nói cách khác, đây là các cái cơ sở trái phép thực hiện cái vấn đề như vậy.
Từ những vụ việc trên cho thấy, biến chứng do phẫu thuật thẩm mỹ và những lỗ hổng.
Trong công tác quản lý hoạt động thẩm mỹ đang thực sự đáng báo động.
Và nếu không được xử lý thì những vụ việc đáng tiếc trên có lẽ sẽ còn xảy ra trong tương lai.
Và nhiều phụ nữ có thể sẽ mất mạng trước khi họ trở nên đẹp hơn.